Qua công tác nắm tình hình, tổ công tác liên ngành gồm Phòng Cảnh sát Kinh tế, đội quản lý thị trường số 31 phối hợp cùng Công an huyện Phú Xuyên vừa phát hiện hơn 1,1 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc lưu trữ tại một kho lạnh ở thôn Bái Đô, xã Chi Thủy, huyện Phú Xuyên.
Kho đông lạnh này do Nguyễn Thị Sen, 49 tuổi, trú tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên làm chủ.
Qua công tác nắm bắt tình hình, tổ công tác liên ngành gồm Phòng Cảnh sát Kinh tế, đội quản lý thị trường số 31 phối hợp cùng Công an huyện Phú Xuyên vừa phát hiện hơn 1,1 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc lưu trữ tại một kho đông lạnh thôn Bái Đô, xã Tri Thủy, huyện Phú Xuyên.
Kho đông lạnh này do Nguyễn Thị Sen, 49 tuổi, trú tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên làm chủ.

Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ số hàng và xử lý theo quy định của pháp luật.